Thưa quý vị và các bạn, trò chơi Pokemon Go mặc dù mới xuất hiện ở Việt Nam nhưng đã thu hút được rất đông giới trẻ quan tâm đến trò chơi mới này.
Tuy nhiên, bên cạnh việc tạo sự giải trí cho người chơi thì trò chơi này đang tiềm ẩn vấn đề phát sinh tội phạm cướp giật nếu như người chơi không biết tự bảo vệ tài sản cũng như là chính bản thân mình.
Khu vực Hồ Gươm, nơi tập trung đông giới trẻ đi săn Pokemon.
Họ đều tập trung vào trò chơi này mà không để ý đến những hoạt động xung quanh.
Việc này dễ dàng tạo điều kiện cho các đối tượng cướp giật hoạt động.
Điển hình, hôm 9 tháng 8 vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ cướp điện thoại iPhone 6 ở công viên Tao Đàn.
Nạn nhân chính là người đang chơi Pokemon.
Nói chung là mình cái đấy mình không lường trước được.
Thế là mình cũng cố gắng mình tránh thôi.
nhưng mà cái đấy đúng là nói như chị nói không lường
Không lường trước được cái vấn đề là tệ nạn tội phạm.
Chơi cái trò cái game Pokemon Go này thì nó rất dễ là cuốn hút người chơi bởi cái sự hấp dẫn của nó.
Nhưng mà tuy nhiên là nó cũng có một.
Nếu người chơi chăm chú quá thì có thể không chú ý xung quanh mình.
Có thể gây ra tai nạn giao thông hoặc là cướp giật tài sản điện thoại.
Hiện tại thì bây giờ có trò chơi Pokemon Go ạ.
Rất là thu hút các bạn trẻ hơn nhiều.
Cũng vì thế thì các bạn mải chơi không để ý nên sinh ra rất nhiều trộm cắp.
Nên gây đến nguy hiểm cho bản thân và bị mất tài sản.
Có thể thấy, việc chơi Pokemon không phải là xấu.
Nhưng mỗi người chơi cần phải đặt trách nhiệm của bản thân khi tham gia chơi trò này.
Và chính nhà phát hành trò chơi cũng như cơ quan chức năng đều khuyến cáo.
Người chơi cần đặt sự an toàn của bản thân là trên hết.
Thông qua cái việc này thì cũng đề nghị những người chơi.
Cũng hết sức là chú ý trong quá trình tham gia trò chơi.
Đặc biệt là khuyến cáo là không nên là vừa điều khiển phương tiện giao thông vừa tham gia trò chơi này.
Cái này cái tiềm ẩn rủi ro rất cao.
Vấn đề thứ hai là trong quá trình chơi thì cũng đặc biệt chú ý cái việc là bảo quản tài sản của mình.
Cũng như là để có cái quá trình chơi thì cũng là đã gọi là vui chơi.
Thì là mạnh là không để hạn chế cái việc xảy ra mâu thuẫn trong quá trình chơi các trò chơi Pokemon Go này.
Để đảm bảo an toàn, vui chơi và lành mạnh và an toàn cho mình cũng như cho người.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo nếu trong quá trình tải ứng dụng mà người chơi không cẩn thận.
Thì ngay lập tức các cuộc gọi, tin nhắn của người dùng sẽ được gửi đến máy chủ của tin tặc.
Thậm chí là khóa máy điện thoại.
Mặt khác, người dân không nên lạm dụng trò chơi này để tránh gặp phải những tình huống xấu.
Khi tham gia trò chơi ảo.
Đồng thời, mỗi người cũng cần phải tôn trọng thế giới thực xung quanh mình.